Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thảo luận và quyết nghị về danh mục các dự án khởi công mới.
Thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn của thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Theo đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua dự kiến tổng mức đầu tư trên 87.000 tỷ đồng.
Cho 4 dự án xây dựng đường sắt đô thị thực hiện công tác chuẩn bị đầu tư trong giai đoạn hai nghìn.
Bốn tuyến đường sắt đô thị này có dự kiến tổng mức đầu tư là trên 87 tỷ đồng.
Nguồn kinh phí chuẩn bị đầu tư được bố trí từ nguồn vốn chuẩn bị đầu tư.
Cho các dự án xây dựng cơ bản tập trung của thành phố, các dự án đầu tư theo hình thức PPP.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội cũng thông qua danh mục 4 dự án và tổng kế hoạch.
Vốn thực hiện chương trình mục tiêu về giảm ùn tắc giao thông.
Khởi công mới trong giai đoạn 2017-2020 là 630 tỷ đồng.
Trong tổng số 1 tỷ đồng trong 5 năm 2016-2020 là các dự án xây dựng cầu Bắc Linh Đàm.
Mở rộng đường Nguyễn Khoái, đoạn từ nút giao vành đai 1 đến Lương Yên.
Cải tạo chỉnh trang khu vực nút giao đầu cầu phía bắc cầu Trương Dương.
Trung tâm giám sát điều hành về ứng dụng công nghệ thông tin tp Hà Nội.